Sáng nay mùng 5 tháng 3, Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất, Hà Nội đã mổ đẻ thành công cho một thai phụ đang trong thời gian theo dõi cách ly 14 ngày.
Đó là một sản phụ 21 tuổi, quê quán tại huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Chị này từ Hàn Quốc nhập cảnh về Việt Nam ngày 27 tháng 2 năm 2020, mang thai tuần 39 và đang được theo dõi cách ly tại cơ sở cách ly trên địa bàn huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Bệnh viện đã huy động kíp mổ gồm 20 cán bộ nhân viên y tế để tiến hành mổ đẻ cho sản phụ.
Toàn bộ quá trình mổ đã được áp dụng đúng những quy định nghiêm ngặt của Bộ Y tế.
Ca mổ đẻ thành công, bé gái chào đời nặng 3,1 kg, sức khỏe của mẹ và bé tốt.